Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự mua bán người qua biên giới.
Theo đó, đơn vị đã bắt khẩn cấp hai đối tượng và giải cứu ba nạn nhân về đoàn tụ với gia đình.
Trước đó, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai tiếp nhận đơn tố giác của công dân Đặng Thị L, sinh năm 1998, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Tố cáo một người phụ nữ tên Phương khoảng gần 30 tuổi, sử dụng mạng xã hội Zalo và số điện thoại nhắn tin gọi điện lừa Đặng Thị L.
Và hai người phụ nữ khác sang Trung Quốc bán.
Ngày 29 tháng 8 vừa qua, Đặng Thị L đã bỏ trốn về Việt Nam và làm đơn tố cáo kẻ đã lừa bán mình và hai người phụ nữ cùng thôn.
Sau khi nhận được đơn, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã tăng cường điều tra và phát hiện đối tượng.
Cao Thị Thu sinh năm 1990, trú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai có đặc điểm giống với đối tượng bị tố cáo.
Đang có hành vi xuất cảnh trái phép từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Qua xác minh và nhận dạng, đối tượng Cao Thị Thu chính là người tên Phương đã lừa bán ba nạn nhân qua Trung Quốc.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Theo đó, Thu cùng em gái là Cao Thị Lương nói với các nạn nhân là đang cần tìm người làm thuê tại Hà Khẩu, Trung Quốc.
Với mức lương là 2 nhân dân tệ một tháng để lừa các nạn nhân.
Sau khi đưa các nạn nhân sang Trung Quốc, Thu và Lương đã đưa đến Châu Văn Sơn ép các nạn nhân phải chấp nhận lấy chồng Trung Quốc.
Nếu không sẽ bị đánh và bỏ đói. Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.